Có gần 1.300 lao động của tỉnh Hà Tĩnh đang cư trú và làm việc bất hợp pháp trên đất nước Hàn Quốc.
Chính phủ nước này đã quyết định ngừng tuyển dụng lao động đối với 7 huyện của tỉnh Hà Tĩnh.
Theo chương trình ESP. Sự việc này đã gây ra nhiều hệ lụy cho những người lao động hợp pháp.
Cũng như ảnh hưởng đến tình hình xuất khẩu lao động của Việt Nam nói chung và Hà Tĩnh nói riêng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Tĩnh.
Hơn 3 năm nay, những người dân ở xã Cương Gián, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Có nhu cầu đi xuất khẩu lao động theo chương trình ESP tại Hàn Quốc đều không thể đăng ký tham gia.
Bởi những năm qua, chính phủ Hàn Quốc đã liệt lao động của huyện Nghi Xuân.
Vào danh sách cấm sang xứ sở kim chi làm việc vì có quá nhiều lao động bỏ trốn. Ảnh hưởng thứ nhất là đời sống những con em đi và những người kế tiếp sau này là nhà nước cũng không cho đi vào lao động, nó ảnh hưởng có cái hệ lụy kéo theo như thế. Thì tất nhiên là nếu mà không đi được thì làm ăn thì bây giờ cái nguồn kinh tế, nguồn lợi thu được ngoài về tất nhiên nó giảm. Phần lớn các cái lao động mà đã học tiếng Hàn trong kỳ lần này.
Theo thống kê, hiện có khoảng 1.300 lao động của tỉnh Hà Tĩnh.
Đang sống chui, làm chui trên đất nước Hàn Quốc.
Chính quyền sở tại đã có nhiều biện pháp thắt chặt.
Trong đó, những lao động này luôn bị đưa vào diện cần phải cân nhắc.
Khi triển khai các chương trình hợp tác lao động.
Do vậy, đã ảnh hưởng trực tiếp đến những người có đầy đủ thủ tục.
Đặc biệt là những du học sinh này khi tìm kiếm việc làm thêm.
Trốn thì ảnh hưởng đến rất nhiều đến trường, giống như trường ở top 1 mà nếu có học sinh bỏ trốn thì lấy không được nữa, hoặc là rồi việc làm thêm thì cũng khó khăn hơn, công an sẽ gắt ghe hơn đối với học sinh du học ạ. Tỉnh đã có chỉ thị, hẳn một chỉ thị chuyên đề về công tác tuyên truyền vận động.
Cái lao động làm việc tại Hàn Quốc về nước đúng thời hạn.
Cái giải pháp thứ hai là chúng tôi cũng rất chú trọng.
Đấy là làm việc với các doanh nghiệp đầu tư của nước ngoài trên địa bàn tỉnh.
Để tạo cơ hội cho cái lao động mà sau khi về nước.
Thì tiếp cận với các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài để vào làm việc.
Mỗi năm, người lao động ở Hàn Quốc gửi tiền về nước trên.

Nếu thị trường Hàn Quốc bị tạm ngưng sẽ thiệt thòi rất lớn cho những người lao động hợp pháp.
Và thực trạng này cũng sẽ gây ảnh hưởng tới khoảng 2.000 lao động đã học tiếng Hàn đang chờ xuất cảnh.